Do ảnh hưởng nặng nề của dịch COVID-19, Bộ Giao thông Vận tải đã kiến nghị chính phủ.
Tiếp tục kéo dài thời gian thực hiện các giải pháp hỗ trợ chung của nhà nước đối với các hãng hàng không.
Vietnam Airlines công bố lỗ hơn 10.000 tỷ đồng.
Vietjet và Bamboo Airways cũng chịu khoản lỗ lần lượt từ 1.000 đến 1.500 tỷ đồng.
Để giảm lỗ liên tục trong thời gian dịch bệnh, các hãng bay phải xoay sở đủ cách.
Bởi vậy, Bộ Giao thông Vận tải đã kiến nghị chính phủ tiếp tục kéo dài thời gian thực hiện.
Các giải pháp hỗ trợ của nhà nước như kéo dài thời gian giảm giá dịch vụ ngành hàng không.
Giảm thuế môi trường với nhiên liệu bay.